Tàng. Thách thức của tổ chức công đoàn trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ nhấn mạnh vấn đề chủ quyền và hợp tác quốc tế.
Israel tuyên bố duy trì hợp tác với Nga tại Syri.
Tại nhà tăng lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, theo nghi thức quốc tang.
Trong niềm xúc động, tiếc thương sâu sắc, từ sáng sớm, các đoàn đại biểu Đảng.
Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, cán bộ, chiến sĩ, các lực lượng vũ trang.
Cùng đông đảo cán bộ, đảng viên, các tầng lớp nhân dân thủ đô và nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Đã trang nghiêm tề tựu tại khu vực nhà tang lễ, dự lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Bày tỏ lòng biết ơn, sự kính trọng đối với vị nguyên thủ đã cống hiến trọn đời cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Mở đầu lễ viếng, đoàn gia đình, họ hàng nội ngoại của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Do phu nhân Nguyễn Thị Hiền cùng các con dẫn đầu đã xúc động dâng hương, dâng hoa lên linh cữu đồng chí.
Trong niềm tiếc thương vô hạn, đoàn Ban chấp hành Trung ương Đảng do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dẫn đầu vào viếng đồng chí Trần Đại Quang.
Xúc động khi sổ tang, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng viết.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nhà lãnh đạo đã có nhiều cống hiến cho sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Nhất là với lực lượng công an nhân dân, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân ta, để lại niềm tiếc thương sâu sắc đối với tất cả chúng ta.
Xin kính cẩn nghiêng mình trước anh linh đồng chí. Xin gửi đến gia quyến lời chia buồn sâu sắc nhất trước nỗi đau thương mất mát vô cùng lớn lao này.
Đoàn Chính phủ do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn vào viếng và chia buồn cùng gia quyến đồng.
Chí Trần Đại Quang. Đoàn Quốc hội do đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn, vào viếng đồng chí Trần Đại Quang và chia buồn.
chính phủ do đồng chí nguyễn xuân phúc ủy viên bộ chính trị chủ tịch quốc hội làm trưởng đoàn vào viếng và chia buồn

chính phủ do đồng chí nguyễn xuân phúc ủy viên bộ chính phủ làm trưởng đoàn vào viếng và chia buồn

chính phủ do đồng chí nguyễn xuân phúc ủy viên bộ chính phủ làm trưởng đoàn vào viếng và chia buồn
chính phủ do đồng chí nguyễn xuân phúc ủy viên bộ chính trị thủ tướng chính phủ làm trưởng đoàn vào viếng và chia buồn
Tới mục tiêu nâng cao nhận thức và năng lực của cộng đồng cũng như các bên liên quan về thích ứng biến đổi khí hậu, tăng cường sự tham gia của các bên liên quan và vai trò cầu nối, thúc đẩy của các tổ chức phi chính phủ. Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ nhấn mạnh vấn đề chủ quyền và hợp tác quốc tế. Israel tuyên bố duy trì hợp tác với Nga tại Syria. Hôm qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã có bài phát biểu tại cuộc họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 đang diễn ra ở New York, trong đó khẳng định chủ quyền của nước Mỹ.
Phát biểu tại cuộc họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 đang diễn ra ở New York, Tổng thống Mỹ Donald Trump nhấn mạnh Mỹ sẽ luôn lựa chọn sự độc lập và hợp tác thay vì sự chi phối, kiểm soát và thống trị toàn cầu.
Ông khẳng định Mỹ sẽ không bao giờ yêu cầu các quốc gia khác sống hay làm việc như thế nào.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng cho biết Mỹ đang tái đàm phán có hệ thống các thỏa thuận thương mại và ông tin nhiều lãnh đạo tham dự cuộc họp đều đồng ý rằng hệ thống thương mại thế giới cần phải thay đổi.
Đề cập đến căng thẳng thương mại với Trung Quốc, nhà lãnh đạo Mỹ tuyên bố sẽ không cho phép người lao động nước này bị đối xử không công bằng và các doanh nghiệp Mỹ bị lừa gạt.
Về vấn đề Triều Tiên, nhà lãnh đạo Mỹ khẳng định các biện pháp trừng phạt Bình Nhưỡng sẽ được duy trì cho đến khi quốc gia châu Á này từ bỏ chương trình vũ khí hạt nhân.
Về tình hình Iran, ông Donald Trump cho biết Washington sẽ bổ sung các biện pháp trừng phạt Tehran sau khi gói biện pháp trừng phạt thứ hai có hiệu lực vào ngày 5 tháng 11 tới.
Phản ứng trước những quan điểm của Tổng thống Mỹ, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã phê phán chính sách của Mỹ trong hàng loạt vấn đề từ Iran, biến đổi khí hậu, Liên Hợp Quốc đến nhập cư và hòa bình Trung Đông.
Nhà lãnh đạo Pháp cũng bày tỏ sự không đồng tình với chủ đề chính trong bài phát biểu của ông Donald Trump, vốn tập trung vào vấn đề chủ quyền và nhấn mạnh ý định tự cô lập nước Mỹ khỏi các thỏa thuận và cộng đồng quốc tế.
Không như người đồng cấp Mỹ tập trung vào tầm quan trọng của sự độc lập giữa những quốc gia, ông Macron đã kêu gọi quốc tế cùng chung tay để giải quyết các vấn đề lớn trên thế giới.
Cuộc thăm dò dư luận gần đây cho thấy phần lớn người dân Hàn Quốc tán thành hội nghị thượng đỉnh liên triều vừa diễn ra tại Bình Nhưỡng. Số người đánh giá tiêu cực chỉ chiếm tỷ lệ rất nhỏ. Theo kết quả cuộc thăm dò.
Dư luận, có tới 83% số người dân được hỏi đánh giá tích cực về kết quả hội nghị thượng đỉnh Liên Triều 2018 lần thứ ba, trong khi đó chỉ có 12% số người được hỏi có ý kiến trái chiều. Cũng theo kết quả thăm dò, 87% người dân Hàn Quốc tán thành chuyến thăm Seoul của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un nhằm đáp lại chuyến thăm Bình Nhưỡng vừa qua của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Kiến phản đối ở mức 10%. Ngoài ra, có 55% số người trả lời nhận định có khả năng phi hạt nhân hóa Triều Tiên trong tương lai.
Công tác điều hành quốc gia của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in nhận được 72% đánh giá tích cực, trong khi chỉ có 25% ý kiến không tán thành.
Mặc dù tỷ lệ ủng hộ của cử tri đã giảm 10% so với kết quả thăm dò hồi tháng 5 vừa qua, thời điểm đánh dấu một năm nhậm chức của Tổng thống Moon Jae-in.
Nhưng kết quả lần này vẫn cao hơn nhiều so với kết quả thăm dò của các cơ quan khác trước khi diễn ra hội nghị thượng đỉnh liên triều.
Israel sẽ tiếp tục hợp tác với quân đội Nga trong các chiến dịch quân sự tại Syria.
Đây là tuyên bố được Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đưa ra ngày hôm qua.
Trong bối cảnh quan hệ giữa Tel Aviv và Moscow căng thẳng liên quan đến vụ máy bay Nga bị bắn rơi tại Syria.
Trả lời phỏng vấn báo giới, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu nhấn mạnh lực lượng phòng vệ Israel IDF sẽ duy trì sự phối hợp với quân đội Nga.
Ông cũng nhấn mạnh Israel sẽ tiếp tục ngăn cản sự hiện diện quân sự lâu dài của Iran tại Syri và thực tế trong 3 năm qua đã thực hiện thành công chủ trương này.
Cũng như chặn đứng việc chuyển giao vũ khí tối tân cho nhóm vũ trang Hồi giáo Hezbollah ở Liban.
Tuyên bố của Thủ tướng Israel được đưa ra sau khi Nga thông báo sẽ chuyển giao hệ thống tên lửa S-300 cho Syria.
Một phần trong loạt biện pháp mà Điện Kremlin khẳng định nhằm bảo vệ quân đội nước này.
Sau khi xảy ra vụ máy bay trinh sát II-20 của Nga bị bắn rơi tại Syria, Nga cáo buộc quân đội Israel đã cố tình tạo ra tình thế nguy hiểm.
Bằng cách lợi dụng máy bay Nga làm lá chắn trước hệ thống phòng không Syri.
Trong khi đó, Israel cho rằng Syri phải chịu trách nhiệm về vụ việc này.
Quốc hội Iraq vừa khẳng định nước này sẽ phải tổ chức một cuộc bầu cử tổng thống.
Muộn nhất là vào ngày 2 tháng 10 tới như đã được quy định trong hiến pháp.
Đây được xem là một trong những bước đi quan trọng nhằm ổn định đất nước khi.
Chống IS tại Iraq đã kết thúc.
Trong phiên họp thường kỳ của Quốc hội Iraq, Chủ tịch Quốc hội nước này Mohammed al-Halbousi đã nói với các chính đảng rằng.
Việc bầu cử một tổng thống mới sẽ được tiến hành muộn nhất là cuối ngày 2 tháng 10.
Do hiến pháp Iraq quy định, tổng thống mới phải được bầu chọn trong vòng 30 ngày kể từ ngày triệu tập quốc hội lần đầu tiên.
Vốn diễn ra vào ngày 3 tháng 9 vừa qua.
Theo hiến pháp, Tổng thống đắc cử Iraq cần giành được ít nhất 2 phần 3 số phiếu bầu.
Nếu không có ứng cử viên nào giành được 2 phần 3 số phiếu ủng hộ.
Thì hai ứng cử viên giành được nhiều phiếu nhất sẽ cạnh tranh với nhau.
Ứng cử viên nào giành được đa số phiếu bầu trong vòng 2 sẽ đắc cử.
Kể từ khi nhà lãnh đạo Iraq Saddam Hussein bị lật đổ hồi năm 2003.
Quyền lực ở Iraq được chia đều cho ba nhóm sắc tộc lớn nhất nước này.
Theo đó, thủ tướng thường là người Hồi giáo theo dòng Shiite.
Chủ tịch Quốc hội là người Hồi giáo theo dòng Sunni và Tổng thống đại diện cho người quốc.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.